Về Bắc Ninh rất đông để tìm kiếm việc làm. Lao động tập trung đông tại đây cũng chính là nguyên nhân tiềm ẩn nhiều vấn đề phức tạp về tình hình an ninh trật tự. Nếu không kiểm soát tốt địa bàn sẽ dễ dẫn tới tội phạm gia tăng. Vì vậy, trong quá trình thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị về xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Bắc Ninh đặc biệt chú trọng đến việc nâng cao năng lực kiểm soát tội phạm tại địa bàn khu công nghiệp.
Sau khi nghị quyết 12 của Bộ Chính trị về xây dựng lực lượng công an nhân dân được ban hành.
Đảng ủy Công an tỉnh Bắc Ninh đã tham mưu cho Tỉnh ủy Bắc.
Ninh ra kế hoạch số 66 ngày 14 tháng 9 năm 2022.
Và ra nghị quyết số 96 ngày 16 tháng 4 năm 2023 về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh.
Trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới.
Đồng thời tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh ra kế hoạch số 133 để triển khai nghị quyết này.
Trong nội bộ công an tỉnh cũng đã ra kế hoạch số 116 chỉ đạo toàn bộ Đảng bộ công an tỉnh.
Huyện, thị xã, thành phố thực hiện nghiêm túc tinh thần của nghị quyết 12.
Như vậy có thể nói toàn bộ hệ thống chính trị tỉnh Bắc Ninh đã vào cuộc quyết liệt.
Để nghị quyết 12 được triển khai có hiệu quả trên địa bàn tỉnh.
Điều đó được thể hiện qua những con số, những việc làm cụ thể trên nhiều mặt của Công an tỉnh Bắc Ninh trong thời gian qua.
Công an tỉnh Bắc Ninh chúng tôi đã bố trí được 407 đồng chí.
Trên 74 xã thì cơ cấu là mỗi một xã là đạt được tỷ lệ là 5,5 đồng chí chính quy trên một xã.
Công tác bố trí xây dựng trụ sở, trang thiết bị, công cụ hỗ trợ.
Thì chúng tôi đã tham mưu cho Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân xây dựng với cái kế hoạch này sẽ xây dựng toàn bộ các cái xã, thị trấn của địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Các trụ sở đều là chính quy. Hiện nay là chúng tôi đã xây dựng được 51 trụ sở, thì còn 23 trụ sở nữa.
Theo tiến độ là theo lộ trình mỗi một năm độ khoảng xây độ hơn 10 trụ sở thì là sẽ là hoàn thiện trong cái chương trình đề ra.
Chúng tôi đã trang bị được 38 trên 55 cái danh mục mà trang bị cho công an cấp xã.
Tại Bắc Ninh, trung bình có khoảng hơn 400.000 người lao động.
Ngoại tỉnh đến sinh sống và làm việc.
Chính vì vậy, trong những mục tiêu chung để thực hiện thắng lợi nghị quyết 12.
Cấp ủy, chính quyền và công an tỉnh Bắc Ninh đặc biệt chú trọng tới đặc thù riêng này của địa phương.
Khu công nghiệp là nơi tập trung nhiều tầng lớp dân cư khác nhau, cuộc sống xa nhà, nhiều cám dỗ.
Khiến không ít người xa vào tệ nạn xã hội hay cuốn vào các hoạt động phạm tội.
Vi phạm luật hôn nhân gia đình, từ đó dẫn tới nhiều vụ trọng án do ghen tuông tình ái.
Nhiều đối tượng đã lợi dụng địa bàn có nhiều khu, cụm công nghiệp để ẩn nấp, hoạt động phạm tội.
làm phát sinh nhiều vấn đề phức tạp về an ninh trật tự.
Trong đó nổi lên là tình trạng cưỡng đoạt tài sản, tín dụng đen, cho vay nặng lãi, trộm cắp tài sản.
Cướp giật, tung tin sai sự thật trên Internet trong các khu công nghiệp.
Sự tranh giành ảnh hưởng của các băng nhóm xã hội.
Chúng tôi xác định có những nhóm đối tượng liên quan đến từ cái đối tượng các tỉnh miền núi.
Rồi các tỉnh Bắc Trung Bộ là báo cáo các đồng chí là người nghiện di cư.
Cho nên là về đây thì không có tiền để sử dụng thì có thể là bán lẻ ma túy để lấy tiền nuôi.
Cho nên nó xuất hiện những tình trạng phức tạp về tội phạm ma túy.
Kinh tế khó khăn, cắt giảm lao động việc làm.
Thì sinh ra là trộm cắp rồi là cướp giật.
Rồi là những cái nội dung mà người ta thiếu hiểu biết.
Về pháp luật thì dẫn đến những tai nạn giao thông mà tiềm ẩn.
Những cái mất an toàn về lao động.
Tội phạm trộm cắp tài sản diễn ra trong các công ty cũng diễn biến cũng khá phức tạp.
Những đối tượng trộm cắp tài sản thì chủ yếu là công nhân.
Người lao động trong các công ty.
Những đối tượng này họ lợi dụng những sơ hở, thiếu sót trong công tác quản lý tài sản của các doanh nghiệp.
Từ đó cấu kết với công nhân và lực lượng, thậm chí là có cả những lực lượng bảo vệ.
Thực hiện những hành vi trộm cắp tài sản.
Những cái vụ trộm cắp tài sản xảy ra tại địa bàn khu công nghiệp thì thường với cái giá trị tài sản rất lớn.
Thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị, Công an tỉnh Bắc Ninh đã dành nhiều ưu tiên để đầu tư phương tiện.
Bố trí nhân lực ưu tú về các địa bàn có khu công nghiệp, tập trung đông người lao động.
Ngoài việc đảm bảo số lượng công an chính quy về các xã, Bắc Ninh hiện có 4 đồn công an khu công nghiệp.
Quế Võ, Tiên Sơn, Yên Phong và đồn công an khu công nghiệp VSIP.
Tại bốn đồn này, Công an tỉnh Bắc Ninh đã tập trung xây dựng trụ sở khang trang, đầu tư trang thiết bị.
Có những đồn được bố trí hơn 10 cán bộ để đảm bảo thực hiện tốt nhiệm vụ trên địa bàn.
Khu công nghiệp Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh nằm trên địa bàn 4 xã Đông Phong, Yên Trung, Long Châu, Đông Tiến.
Có tổng diện tích 700 ha, hiện có 122 doanh nghiệp đang hoạt động.
Lượng công nhân ở đây hiện thường dao động từ 70 đến 80 nghìn người.
Với quân số được bố trí 12 cán bộ, trong thời gian qua, đồn công an khu công nghiệp Yên Phong thường.
Xuyên phối hợp với lực lượng bảo vệ hạ tầng khu công nghiệp, công an xã và các đơn vị nghiệp vụ của.
Công an huyện để tăng cường công tác tuần tra, phòng chống tội phạm và các vi phạm pháp luật.
Phối hợp với các công ty, lực lượng bảo vệ của các cơ quan.
Doanh nghiệp sử dụng các biện pháp ngăn chặn nhằm kịp thời phát hiện sự móc nối giữa đối tượng.
Bên ngoài với đối tượng bên trong các công ty để thực hiện các hành vi trộm cắp tài sản, cố ý gây.
Thương tích, gây rối trật tự công cộng, cơ bản giúp ổn định tình hình.
Triển khai thực hiện nghị quyết 12 về xây dựng lực lượng công an nhân dân, chỉ huy, cán bộ đồn.
Công an khu công nghiệp Yên Phong đã nhận thức nghiêm túc, đầy đủ về ý nghĩa của nghị quyết.
Và xác định rõ những mục tiêu cần đạt được để thực hiện thắng lợi nghị quyết này.
Triển khai tới toàn thể cán bộ chiến sĩ có những nhận thức rõ về quan điểm chủ trương của Bộ.
Chính trị cũng như của lãnh đạo Bộ Công an. Cái thứ hai là chúng tôi cũng tập trung làm tốt cái công tác giáo.
Dục chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ thấm nhuần cái vai trò ý nghĩa của nghị quyết.
Nâng cao cái chuyên môn nghiệp vụ để từng bước để đáp ứng với cái yêu cầu nhiệm vụ đặt ra, đặc biệt là trong cái giai.
Đoạn hiện nay thì tình hình tội phạm hoạt động với những thủ đoạn hết sức tinh vi, đặc biệt là những thủ.
Đoạn hoạt động trên không gian mạng, thường xuyên phối hợp với các công ty làm tốt công tác phòng ngừa.
Tuyên truyền phổ biến pháp luật, đặc biệt với là đối với người nước ngoài thì và cũng làm sao là để đảm bảo là với tạo một cái môi trường đầu tư an toàn.
Vì Đông Phong là đơn vị giáp ranh với khu công nghiệp, cho nên là công an huyện là chú trọng quan tâm hơn.
Sau khi lực lượng công an tăng cường, có đồn công an tại khu công nghiệp cũng như là công an chính quy về.
Thì những vụ việc xảy ra trên địa bàn là giải quyết được nhanh chóng.
Khi có sự việc xảy ra, ban công an cũng như là lãnh đạo ủy ban chúng tôi thông tin cái là anh em cử người tập trung về để xử lý.
Thế ở đây triệt để nhất là có những cái vụ trộm cắp giảm.
Cái thứ hai là những cái vụ va chạm an toàn giao thông.
Hiện nay là công an đi làm thường xuyên, cho nên là đối với các cái vụ tai nạn giao thông là đã giảm đi.
Trước bình quân mỗi một năm đấy có khoảng là 7-8 vụ thì hầu như cũng là bị thương rất nhiều.
Nhưng đến năm nay thì chỉ có một hai vụ thôi mà cái trọng thương xảy ra rất ít.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn được giữ vững, cho nên là tình hình phát triển kinh tế của nhân dân được tăng lên.
Thành phố Tử Sơn cũng là một địa bàn trọng điểm khu công nghiệp của tỉnh Bắc Ninh, đồng thời còn giáp ranh với thành phố Hà Nội.
Kết quả công tác theo dõi, nắm địa bàn của Công an thành phố Tử Sơn cho thấy trong thời gian qua.
Số đối tượng phạm tội trên địa bàn thành phố này là người từ địa phương khác đến.
Chính vì vậy, bên cạnh hoạt động tấn công, trấn áp tội phạm, Công an thành phố Tử Sơn đã tham mưu tích cực cho cấp ủy.
Chính quyền, tăng cường quản lý nhà nước từ cơ sở.
Nắm hộ, nắm người, nắm ngành nghề kinh doanh, phối hợp với cơ quan doanh nghiệp trong quản lý người lao động.
Làm tốt công tác phòng ngừa xã hội nhằm giảm thiểu tội phạm.
chính vì vậy bên cạnh hoạt động tấn công chấn áp tội phạm công an thành phố tử sơn đã tham mưu tích cực cho cấp ủy

chính vì vậy bên cạnh hoạt động tấn công chấn áp tội phạm công an thành phố tử sơn đã tham mưu tích cực cho cấp ủy
Chính quyền, lực lượng công an thành phố Tử Sơn còn khẳng định vai trò nòng cốt, chủ đạo trong việc kịp thời phát hiện điểm nóng, phức tạp ở địa bàn.
Luôn luôn là môi trường ổn định để các nhà đầu tư yên tâm phát triển lâu dài.